Phát huy truyền thống tốt đẹp của dân tộc Việt Nam, thương người như thể thương thân.
Hành động nhân văn cao cả của gia đình và những người hiến mô tạng trên cả nước nói chung.
Và của tỉnh Ninh Bình nói riêng đã và đang viết tiếp câu chuyện cao đẹp cho cuộc sống.
Cho đi là còn mãi, để ngày càng có nhiều hơn nữa sự sống được hồi sinh.
Đôi mắt là cửa sổ tâm hồn.
Suốt gần 20 năm, chị Tô Thị Thắm phải sống trong cảnh mù lòa vì bệnh lý giác mạc.
Hạnh phúc bất ngờ tìm đến khi chị tìm được ánh sáng sau hai lần được ghép mạc thành công từ hai người hiến tặng.
Đến nay, mắt chị đã nhìn sáng được 5 trên 10.
Những công việc đơn giản của cuộc sống hàng ngày đã được chị thực hiện dễ dàng.
Khi tôi tìm được ánh sáng thì đã giúp cho tôi rất nhiều trong công việc.
Gia đình và chăm sóc con cái, và tôi đã đi làm được để kiếm tiền phụ giúp thêm cho chồng và gia đình mình.
Sau này nếu như mà có cơ hội, nếu như.
Mà có điều kiện thì mà mình có thể hiến được cái gì cho mọi người thì mình cứ hiến. Qua hơn.
Hơn 10 năm phát động, phong trào hiến tặng mô tạng đã lan tỏa tại nhiều địa phương của tỉnh Ninh Bình.
Hiến mô tạng là việc làm khó từ tư tưởng đến hành động.
Nhưng với sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Sự kiên trì trong vận động tuyên truyền, nêu gương của cán bộ đảng viên.
Sự tôn vinh người đã mất và gia đình người hiến tặng mà người dân đã tin tưởng hưởng ứng làm theo.
Đến nay toàn tỉnh đã có trên 15.000 người đăng ký hiến mô tạng. Trong thời gian qua trên địa bàn tỉnh Ninh Bình thì cái công tác tuyên truyền vận động người dân đăng ký và hiến mô tạng nói chung, trong đó có hiến giác mạc nói riêng.
Lẽ thường trong cuộc sống, ai rồi cũng phải mất đi.
Nhưng có thể tặng lại sự sống giúp nhiều người khác hồi sinh từ việc hiến tặng mô tạng là nghĩa cử cao đẹp.
Một món quà vô giá của người đã mất dành tặng lại cho những người còn cơ hội sống.